Cuối tuần vừa qua, khoảng 50 triệu tài khoản Facebook đã bị tấn công thông qua một lỗ hổng bảo mật.
Khoảng 40 triệu tài khoản khác có thể bị tấn công.
Người dùng Facebook ở Việt Nam cũng không tránh khỏi việc bị truy cập trái phép.
Vài ngày trước, rất nhiều tài khoản Facebook ở Việt Nam đã gặp tình trạng tài khoản bị thoát ra một cách bất ngờ.
Và nhận được yêu cầu đăng nhập lại.
Khi đến làm việc tôi đăng nhập Facebook, tuy nhiên thì tài khoản của tôi bị thoát ra và yêu cầu đăng nhập mật khẩu.
Sau đó thì tôi có đăng nhập mật khẩu để vào được bình thường.
Và tìm hiểu trên mạng thì tôi thấy rằng hiện tại Facebook đang bị cái tình trạng là tấn công mạng.
Tôi rất là lo lắng không chỉ riêng tài khoản của tôi.
Và rất nhiều tài khoản thuê bao khác ở Việt Nam biết có bị ảnh hưởng giống như tôi hay không.
Và có liên quan đến vấn đề bảo mật thông tin cá nhân của khách hàng hay không?
Tình trạng này là do Facebook đã gặp một lỗ hổng bảo mật từ tính năng View Ads.
Và hacker đã khai thác được lỗ hổng này.
Trong thời gian gần đây, Facebook liên tục phải đối mặt với rất nhiều vụ tấn công mạng.
Theo các chuyên gia, đây có thể coi là một bước thụt lùi của Facebook.
ngay sau đó facebook đã khắc phục được sự cố
Vì rõ ràng sản phẩm nào rồi sẽ cũng có phải lúc sẽ lộ ra những khuyết điểm, những lỗ hổng của mình. Ngay sau đó, Facebook đã khắc phục được sự cố.
Tuy nhiên, người dùng vẫn nên cẩn trọng khi sử dụng Facebook hay những mạng xã hội tương tự.
Với việc tự bảo vệ tài khoản của mình bằng cách xác thực mật khẩu hai lớp.
Và tránh đăng những thông tin nhạy cảm lên mạng xã hội.